Chấn thương cột sống đã là nguyên nhân khiến cho nhiều người đang lành lặn trở nên khuyết tật.
Và họ thường phải chịu đựng những áp lực tâm lý rất lớn từ di chứng của chấn thương này.
Chính vì vậy mà các câu lạc bộ chấn thương cột sống đã ra đời và trở thành nơi chia sẻ yêu thương.
Giúp họ xóa đi những mặc cảm tự ti vốn có.
Đây là lễ ra mắt câu lạc bộ chấn thương cột sống Khát Vọng của thành phố Hà Nội.
Được lập ra với mong muốn lớn nhất là trở thành nơi tập hợp, đoàn kết và giúp đỡ các thành viên cùng phát triển.
Câu lạc bộ này đã trở thành nơi giao lưu, chia sẻ của hàng trăm người bị chấn thương cột sống trên địa bàn.
Nhằm tạo ra một tập thể lớn mạnh, xóa đi những mặc cảm, tự tin vốn có.
Đây là một dấu mốc quan trọng đối với những người chấn thương cột sống trên địa bàn Hà Nội, Vĩnh Phúc, Hưng Yên.
Ghi nhận một bước phát triển mới.
Đó là dần hình thành tập thể người khuyết tật năng động hơn, được trang bị đầy đủ kỹ năng, kiến thức hơn.
Đối với người chấn thương cột sống nó khác với những người chấn thương khác.
Tức là người ta phải vượt qua một cú sốc tâm lý rất là lớn khi để trở lại là một người biết mình là ai và là người bình thường.
Thì người ta phải có cái sự chia sẻ của những cộng đồng người đồng cảnh.
Nên là có một cái câu lạc bộ có tư cách pháp nhân chính thức là một cái việc mà rất là ý nghĩa và rất là cần thiết cho các bạn chấn thương cột sống.
Chấn thương cột sống là chấn thương vào cơ quan trụ cột của sự sống.
Có rất nhiều nguyên nhân gây nên chấn thương cột sống.
Khác với các dạng khuyết tật khác, sau chấn thương.
Những người khuyết tật ở dạng này thường phải vượt qua cú sốc tâm lý rất lớn.
Khi cuộc sống thay đổi, để quay lại hòa nhập và xác định mình là ai là cả một sự phấn đấu, nỗ lực rất lớn.
Cần phải có sự thông cảm, chia sẻ, giúp đỡ không những của người thân, cộng đồng, xã hội.
Mà còn rất cần sự chia sẻ và động viên từ những người cùng cảnh ngộ cả về tâm lý, tình cảm.
Lẫn việc phục hồi chức năng và cả tương lai cuộc sống mưu sinh sau chấn thương.
Chính vì vậy, khi một câu lạc bộ chấn thương cột sống gồm những người cùng cảnh ngộ ra đời.
Sẽ giúp họ tự tin hơn.

và hỗ trợ cho họ vượt qua được những khó khăn trong cuộc sống
Tại Việt Nam hiện nay, Liên hiệp hội về người khuyết tật Việt Nam đã ra mắt câu lạc bộ chấn thương cột sống vào tháng 10 năm 2018.
Từ đó tới nay, câu lạc bộ chấn thương cột sống tại các cấp cơ sở đang dần được hình thành và phát triển.
Với mục đích tự đóng góp và huy động các nguồn tài trợ gây quỹ mua thuốc, đệm chống loét.
Giúp đỡ các thành viên có hoàn cảnh khó khăn, chia sẻ kinh nghiệm trong cuộc sống hàng ngày cũng như các cơ hội việc làm.
Câu lạc bộ chấn thương cột sống đã trở thành một mô hình ý nghĩa và thiết thực cần được nhân rộng.